Lai Châu tuy chưa phát hiện dịch, thế nhưng là một tỉnh miền núi phía Bắc có cửa khẩu Lam Mù Thàng và đường biên giới giáp với tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
thì việc chủ động phòng chống dịch cúm Ah7N9 xâm nhập đang được các ngành các cấp đặc biệt quan tâm.
Kiểm tra tại một số địa bàn như huyện Tân Uyên, Phong Thổ, Mường Tè và thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu cho thấy 28% mẫu gia cầm xét nghiệm dương tính với dịch cúm AH5N1.
Trong khi với điều kiện thời tiết thuận lợi như hiện nay thì nguy cơ bùng phát dịch bệnh là rất cao. Vì vậy các cấp, các ngành, các địa phương đang tập trung mọi biện pháp để phòng chống dịch cúm AH7N9 và các chủng dịch cúm khác.
Địa bàn tỉnh chúng ta thì có đến 169 km đường biên giới và cái hoạt động buôn bán vận chuyển gia cầm giống giữa đường mòn lối mở giữa khu vực biên giới thì chúng ta thực sự là cũng chưa hoàn toàn được kiểm soát.
Cho nên là cái nguy cơ mà dịch cúm Ah.
7N9 xâm nhập vào địa bàn tỉnh rất là cao.
Hiện tại các ngành, các địa phương tăng cường công tác tuyên truyền và hướng dẫn người dân bảo vệ, chăm sóc đàn vật nuôi, nhất là đối với gia cầm, thủy cầm.
Đồng thời nghiêm cấm vận chuyển, buôn bán, giết mổ, tiêu thụ gia cầm, sản phẩm gia cầm nhập lậu không rõ nguồn gốc dưới mọi hình thức.
Thành lập, tăng cường hoạt động các tổ công tác liên ngành để kiểm tra và xử lý nghiêm, triệt để các đối tượng vận chuyển, tập kết, buôn bán gia cầm, sản phẩm gia cầm nhập lậu qua biên giới hoặc không chứng minh được nguồn gốc, xuất xứ, chưa qua kiểm dịch thú y.
Chi cục Thú y tỉnh phối hợp với lực lượng thú y cơ sở về từng thôn, bản, hướng dẫn người dân cách phòng dịch, nắm bắt tình hình dịch bệnh 24 trên 24 giờ để có biện pháp xử lý kịp thời nếu có dịch cúm gia cầm xảy ra. Chúng tôi cũng đã.